Ngoài sự hỗ trợ của các ngành, các cấp, những người lính mang quân hàm xanh luôn sát cánh bên bà con vùng cao ở tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt là các gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng với mong muốn bà con sẽ đón Tết Canh Tý 2020 vui tươi và đầm ấm.
Với mẹ Việt Nam anh hùng Căn Thung ở xã A Bung, huyện miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, Tết Nguyên đán năm nay thực sự vui hơn rất nhiều.
Căn nhà của mẹ Việt Nam anh hùng có con trai hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Giờ đây có những người lính bộ đội biên phòng cùng đón Tết vui xuân. Có các con bộ đội biên phòng đến ăn Tết cùng mẹ, mẹ cảm thấy vui và hạnh phúc lắm. Mẹ rất xúc động. Nhìn các con bộ đội biên phòng, mẹ cảm thấy ấm lòng. Mẹ cũng bớt nhớ con trai của mẹ đã hy sinh vì độc lập dân tộc và thống nhất Tổ quốc.
Với những gia đình chính sách, gia đình khó khăn trên tuyến biên giới, trong những ngày Tết này luôn có sự quan tâm, sự sẻ chia của những người lính bộ đội biên phòng.
Nhiều đơn vị bộ đội biên phòng trên khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị.
Đã có nhiều việc làm ý nghĩa thiết thực.
Ngoài chỉ đạo các đơn vị đồn biên phòng chuẩn bị đảm bảo các bữa ăn mà cho nhân dân trong dịp Tết.
Chúng tôi cũng đảm bảo 1.000 suất quà cho các gia đình chính sách, người già neo đơn, hộ khó khăn trên địa bàn biên giới để không có gia đình nào bị thiếu thốn trong dịp Tết.
Không khí Tết trên vùng biên giới tỉnh Quảng Trị đang tràn ngập niềm vui đến từ tình đoàn kết quân dân.
Người dân vùng biên đã có những đêm không ngủ cùng vui xuân với các chiến sĩ.
Sĩ bộ đội biên phòng, hoa đậu anh đào, hoa nghinh xuân trên vùng cao nở rộ, một mùa xuân mới lại về.
Nơi biên cương, các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị vẫn lặng lẽ, chắc tay súng cùng bà con dân bản vùng biên giữ vững biên cương, chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.